Nhằm phòng chống dịch bệnh COVID-19, tiếp tục tăng cường các giải pháp hạn chế nguy cơ lây nhiễm.
Vietnam Airlines thông báo từ 15 h ngày hôm nay 30 tháng 3, hãng tạm ngừng cung cấp dịch vụ vào phòng khách Bông Sen.
Phòng khách hạng thương gia cho hành khách tại các sân bay trong nước.
Quy định áp dụng cho tất cả hành khách hạng thương gia, hội viên bông sen vàng và các khách khác có tiêu chuẩn vào phòng khách hạng thương gia theo quy định.
Đây là triển khai mới nhất của Vietnam Airlines trong công tác phục vụ để phòng dịch, bảo đảm an toàn sức khỏe cho hành khách, người lao động.
Trước đó, Vietnam Airlines đã thông báo cắt giảm tối đa các đường bay nội địa.